Đây là một yêu cầu rất lớn đối với hệ thống chính trị của chúng ta, đặc biệt cán bộ làm khối chính quyền. Thì Thủ tướng Chính phủ đã có một cái chỉ thị, đã có cái hội nghị toàn quốc về chống tham nhũng vặt hiện nay trong những cơ sở, những cái cơ quan đơn vị tiếp xúc với dân, để chúng ta có một cái giám sát cái này tốt hơn. Để tránh tình trạng.
Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo các cơ quan liên quan sớm nghiên cứu ban hành các văn bản đồng bộ với thời gian luật có hiệu lực. Như trường hợp Luật Công an Nhân dân sửa đổi có hiệu lực từ mùng 1 tháng 7 năm 2019 có giao cho Chính phủ quy định chi tiết về công an xã chính quy, nhưng đến nay chưa có nghị định thực hiện cụ thể. Trong khi một số địa phương đã phải triển khai công an xã chính quy nên khó khăn cho việc bố trí sắp xếp đội ngũ cán bộ công chức tại cơ sở. Nhà nước phải tiếp tục đổi mới điều hành rất quan trọng. Mà muốn điều hành thì chính sách hay là cách làm của chúng ta không được quan liêu, phải sát dân, sát cơ sở, chống tiêu cực tham nhũng, xây dựng đảng, xây dựng chính quyền, hệ thống chính trị vững mạnh. Anh làm chính sách anh làm chính sách sát với người dân, với cơ sở, không phải làm chính sách trên trời này. Đấy. Để làm sao huy động sức mạnh của người dân, của cơ.

để tránh tình trạng luật công an xã chính quy nhưng đến nay chưa có nghị định thực hiện cụ thể

để tránh tình trạng luật công an xã chính quy nhưng đến nay chưa có nghị định thực hiện cụ thể

Nhân viên môi trường dùng camera cầm tay, điện thoại thông minh để ghi hình người xả rác không đúng quy định, chuyển cho cơ quan chức năng xử phạt.
Sau một tháng, Urenco đã cung cấp hình ảnh để chính quyền xử phạt 26 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 40 triệu đồng.
Luật phòng chống tác hại rượu bia đã được Quốc hội chính thức thông qua, trong đó có nội dung cấm tài xế lái xe mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn, với tỷ lệ tán thành là 80.
Cho thấy các đại biểu Quốc hội đã thực sự cầu thị, tiếp thu ý kiến nguyện vọng của người dân.
Đã uống rượu bia thì không được điều khiển phương tiện giao thông.
Đây là điều mà hầu hết các lái xe đều ủng hộ khi Quốc hội đưa ra quy định cấm điều khiển phương tiện giao thông mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn vào luật phòng chống tác hại rượu bia.
Bởi quy định này sẽ mở rộng đối tượng không được uống rượu bia khi tham gia giao thông và tạo chế tài nghiêm khắc để xử lý nghiêm minh người vi phạm.
Bản thân tôi là một người lái xe, tôi thấy rất là tốt và hữu hiệu. Phải có những cái chế tài như thế để mà sẽ giúp được anh em nó sẽ ý thức hơn trong cái việc lái xe, trách nhiệm hơn trong cái việc khi uống rượu bia.
Rượu bia nó dẫn đến rất là khi lái xe thì rất là nhiều nguy hiểm.
Nhiều người cứ nghĩ là mình vẫn tỉnh táo, nhưng mà thực ra là khi đến lái xe nó mới xảy ra các cái tình huống.
Lúc đấy mình không làm chủ được nên cái việc cấm đấy là rất là đúng đắn.
Trước tình hình ngày càng xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông có liên quan đến việc sử dụng rượu bia gây ra hiệu quả rất nghiêm trọng.
thì việc quy định cấm điều khiển phương tiện giao thông mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn được bổ sung vào luật phòng chống tác hại rượu bia là điều cần thiết hơn bao giờ hết.
Tôi rất là ủng hộ cái luật này của Quốc hội vừa thông qua vì sự đảm bảo an toàn cho cả người lái xe lẫn là cộng đồng.
Với cái quyết định của Quốc hội đưa ra thì mình thấy quyết định này có ý nghĩa rất là quan trọng và nó cần thiết.
Tại vì cái văn hóa của Việt Nam từ trước giờ ấy, mọi người rất là quan trọng việc uống rượu, tiếp khách cũng uống rượu và đi đâu gặp nhau cũng uống rượu ấy.
Ở đấy nó gây ra rất nhiều nguy hại cho xã hội.
Luật phòng chống tác hại rượu bia được thông qua có thể sẽ không có tác dụng ngay, cần một quá trình thẩm thấu.
Nhưng đây sẽ là.
Lời cảnh báo, cách thức để tạo một môi trường giao thông lành mạnh, để khi ra đường, người Việt Nam cảm thấy an toàn.
Tiếp theo chương trình, thi công ga ngầm S12, đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội.
Nhức nhối từ những bãi than trái phép.
Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội.
Từ ngày 20 tháng 6, đơn vị thi công ga ngầm S12, dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội sẽ dựng rào, thử phương án phân luồng, tổ chức giao thông nhằm điều chỉnh cho phù hợp với thực tế tại phố Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Dự kiến quá trình thi công ga S12 sẽ phải rào chắn đường Trần Hưng Đạo với tổng chiều dài 202 m, thu hẹp lòng đường đoạn từ nút giao Lê Duẩn đến đối diện tòa nhà Ngân hàng Đại Dương còn lại 5 m để tổ chức giao thông theo một chiều.
Hướng từ Lê Duẩn đi vào Quán Sứ. Các phương tiện vào Bệnh viện Tim Hà Nội được phép lưu thông hai chiều trên tuyến đường Trần Hưng Đạo, đoạn từ cổng Viện Tim Hà Nội đến Quán Sứ.
Với các tòa nhà phía Bắc ga sẽ để lối đi có chiều rộng trung bình khoảng 1,2 m cho người đi bộ và phương tiện xe máy lưu thông hai chiều.
Khu vực đường Phan Bội Châu tạm thời rào lại, tổ chức giao thông cục bộ cho người dân khu vực thuộc tuyến đường từ Phan Bội Châu, Lý Thường Kiệt, Trần Hưng Đạo.
Thưa quý vị, để đẩy nhanh tiến độ chuyển sang thực hiện thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ theo hình thức điện tử tự động không dừng, tạo điều kiện thuận lợi cho người tham gia giao thông và minh bạch trong hoạt động thu phí.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 20 tháng 6 về tình hình triển khai hệ thống thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ theo hình thức điện tử tự động không dừng.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu báo cáo phải nêu rõ tiến bộ.
Tiến độ hoàn thành đối với từng trạm, khó khăn vướng mắc và trách nhiệm của các đơn vị có liên quan, biện pháp xử lý đối với các trường hợp không thực hiện đúng lộ trình chuyển sang thu phí tự động không dừng.
Thưa quý vị, trước tình trạng rất nhiều rác thải từ cửa biển, cửa sông trôi giạt và mắc kẹt ở khu vực rừng phòng hộ thuộc xã Tiên Hưng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Mới đây, thành phố Hải Phòng đã huy động lực lượng thu gom rác thải về khu bãi rác tập trung để xử lý.
Nhằm bảo vệ môi trường. Theo chính quyền địa phương, tình trạng.
Rác thải tràn về khu vực nhiều như hiện nay là do địa bàn nằm trên hai cửa sông Văn Úc và sông Thái Bình. Do đó khi nước từ các cửa sông về thường đưa rác thải theo triều cường dạt vào địa phương. Trước đây do các loại cây trồng trong khu vực rừng phòng hộ còn nhỏ, rác cũng lưu chuyển theo con nước ra vào. Hiện nay các loại cây trong rừng đã lớn, đan xen nhau nên khi thủy triều rút, rác mắc kẹt luôn trong rừng phòng hộ. Trước tình trạng trên, Ủy ban nhân dân huyện Tiên Lãng cùng Chi cục Kiểm lâm Hải Phòng chỉ đạo địa phương huy động hàng trăm đoàn thanh niên, môi trường, hội phụ nữ, biên phòng thu gom tiến hành xử lý đốt số lượng rác thải này nhằm tránh ảnh hưởng đến sự phát triển của các cây non trong rừng.
Mặc dù chưa được cấp phép hoạt động, chưa có phương án bảo vệ môi trường, vi phạm các quy định an toàn đê điều và thoát lũ.
Thế nhưng, trong thời gian gần đây, hàng loạt các bãi than trái phép đã mọc lên ven sông Đá Vách.
Và sông Kinh Thầy thuộc địa bàn giáp danh giữa tỉnh Hải Dương và tỉnh Quảng Ninh.
Sự việc này đã gây ô nhiễm nghiêm trọng, ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân địa phương.
Đây là những gì đang diễn ra tại khu vực bờ sông Kinh Thầy thuộc xã Hiệp An, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Hàng loạt các bến bãi tập kết, nghiền, sàng than đang thi nhau nhả khói bụi.
Còn đây là khu dân cư chỉ cách các bãi than này khoảng 30 mét.
Mỗi ngày gia đình bà Nguyễn Thị Hải phải lau rửa nhà đến ba.
Lần nhưng vẫn không thể hết được bụi than bám vào nền nhà, tường. Rất là khó chịu. Cháu chắt tất cả các mọi người không muốn về cái nơi này làm gì cả, bẩn lắm, rất là bẩn. Thế là chúng tôi chỉ yêu cầu là làm nào cho nó đỡ bụi cho dân.
Quá bức xúc với việc các bãi than hoạt động gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của mình.
Hàng chục hộ dân thuộc xóm Trại Mới, xã Hiệp An đã nhiều lần làm đơn đề nghị chính quyền địa phương giải quyết.
Thế nhưng gửi đơn đi vẫn không có hồi âm. Đã rất nhiều lần.
Kêu lên các cơ quan là xã và huyện, kêu lên xã và huyện thì vị trí là xã có hay là gọi công ty than về nhưng mà không giải quyết được cái gì cả. Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân xã Hiệp An, trên địa bàn xã hiện có 2 doanh nghiệp đang thực hiện các thủ tục để xin cấp phép hoạt động bến bãi kinh doanh than.
Mặc dù chưa hoàn thiện thủ tục, song các doanh nghiệp vẫn ngang nhiên hoạt động.
Và gây ô nhiễm nghiêm trọng khiến cho người dân liên tục khiếu kiện.
Không chỉ người dân mà ngay cả chính quyền xã cũng bất lực trước tình trạng này.
Không chỉ tại xã Hiệp An, tại thị trấn Minh Tân, hàng loạt các bãi than trái phép, trạm trộn bê tông cũng đang mọc lên.
Và hoạt động rầm rộ ngay trên sông Đá Vách.
Nhưng không hiểu vì lý do gì các bãi than này vẫn hoạt động rầm rộ bất chấp những phản ứng của người dân.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, lúc 3 giờ 30 phút ngày 16 tháng 6.
Rãnh áp thấp có trục qua khu vực vùng núi Bắc Bộ.
Dự báo ngày và đêm ngày 16 tháng 6, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với vùng hội tụ gió trên mức 1.500 m.
Nên khu vực vùng núi Bắc Bộ có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy.

Cảnh báo mưa lớn ở vùng núi Bắc Bộ có khả năng kéo dài đến ngày 17, 18 tháng 6.
Thời gian mưa lớn tập trung vào đêm và sáng sớm.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi phía Bắc.
Đặc biệt là các tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Cao Bằng, Bắc Cạn, Yên Bái, Lào Cai.
Ngập lụt vùng trũng, cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 1.
Thời tiết các khu vực ngày và đêm ngày 16 tháng 6.
Phía Tây Bắc Bộ ngày nắng, đêm có mưa rào rải rác và có nơi có rông, gió nhẹ.
Phía Đông Bắc Bộ ngày nắng, đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng vùng núi phía Bắc có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Thủ đô Hà Nội ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ từ 27 đến 37 độ C.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Bình Thuận, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và dông vài nơi.
Bộ Y tế vừa có thông tư 09/2019 về hướng dẫn thẩm định điều kiện ký hợp đồng khám.
Chữa bệnh bảo hiểm y tế ban đầu, chuyển dịch vụ cận lâm sàng.
Và một số trường hợp thanh toán trực tiếp chi phí trong khám chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế.
Theo đó, việc chuyển thực hiện dịch vụ cận lâm sàng được thực hiện theo nguyên tắc phù hợp.
Với yêu cầu về chuyên môn kỹ thuật trong khám chữa bệnh, bảo đảm quyền lợi của người tham gia.
Bảo hiểm y tế và theo danh mục. Trong đó, thông tư quy định rõ trường hợp một dịch vụ cận lâm sàng.
Được thực hiện tại nhiều cơ sở tiếp nhận trong một lần chỉ định. Quỹ bảo hiểm y tế chỉ thanh toán.
Cho một lần thực hiện dịch vụ cận lâm sàng đó, cơ sở tiếp nhận thực hiện dịch vụ cận lâm sàng.
Không được thu thêm chi phí về khám bệnh và thực hiện dịch vụ cận lâm sàng của người bệnh.
Thưa quý vị, thời tiết nắng nóng kéo dài tại thành phố Đà Nẵng đã khiến cho nhiều trẻ.
Mắc các bệnh liên quan đến đường hô hấp và đường tiêu hóa.
Theo thống kê của Bệnh viện Sản Nhi Đà Nẵng, trung bình mỗi ngày bệnh viện tiếp nhận từ.
1.200 đến 1.400 bệnh nhi, riêng các bệnh về đường hô hấp, tiêu hóa lên đến 200 bé.
Đáng chú ý là nhiều trẻ nhập viện trong tình trạng suy hô hấp, viêm phổi nặng. Theo các bác sĩ.
Rất nhiều trường hợp trẻ nhiễm bệnh là do sốc nhiệt, vào phòng điều hòa có nhiệt độ thấp.
Hơn nhiều so với nhiệt độ ngoài trời. Khoảng 1 giờ sáng nay ngày 16 tháng 6.
Một vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng đã xảy ra trên đường Hồ Xuân Hương, đoạn qua khu phố Phú.
Thịnh, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, chiếc xe ô tô mang hiệu Mercedes.
Chạy với tốc độ kinh hoàng đâm liên tiếp vào ba nhà dân bên đường.
Khiến cho một người thiệt mạng và hai người khác bị thương.
Theo thông tin ban đầu, tại thời điểm trên, tài xế Hà Đức Huy điều khiển xe ô tô biển kiểm soát.
A 15331 chở thêm ba người bạn phóng đi với tốc độ cao trên đường Hồ Xuân Hương.
Khi đi qua đoạn đường thuộc khu phố Phú Thịnh, phường Tân Phú, tài xế Huy đã không làm chủ được.
Tốc độ, lao thẳng xe lên lề đường bên phải, đâm gãy đôi cây xanh lớn ven đường.
Rồi tiếp tục đâm vào ba nhà dân. Vụ tai nạn kinh hoàng khiến chiếc xe ô tô.
Nói trên bị hư hỏng nặng, một thanh niên tử vong tại chỗ, hai thanh niên còn lại phải đưa đi cấp.
Cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước. Ba ngôi nhà bị đâm may mắn không có thiệt hại về.
Người. Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, đưa tài xế về trụ sở công an.
Làm việc để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn. Trong phần tin quốc tế, các nước kêu gọi tăng.
Cường an ninh hàng hải sau sự cố Vịnh Oman. Indonesia trả lại các container rác thải nhập khẩu.
Trước những căng thẳng có nguy cơ bùng phát thành xung đột sau khi xảy ra vụ tấn công nhằm vào.
Hai tàu chở dầu trên vịnh Oman hôm 13 tháng 6 vừa qua. Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Và Ả Rập Xê Út vừa kêu gọi quốc tế hỗ trợ tăng cường an ninh hàng hải.
Và bảo vệ nguồn cung năng lượng tại eo biển chiến lược này.
Phát biểu tại hội nghị Bộ trưởng G20 đang diễn ra ở Nhật Bản, Ngoại trưởng UAE Zayed Al Nahyan nêu.
Rõ, cộng đồng quốc tế cần hợp tác để đảm bảo an toàn hàng hải và việc tiếp cận năng lượng.
Chia sẻ trên Twitter, Bộ Năng lượng Ả Rập Xê Út cũng kêu gọi cộng đồng quốc tế phản.
Ứng nhanh chóng trước mối đe dọa đối với nguồn cung năng lượng để ổn định thị trường và khôi.
Phục niềm tin của khách hàng. Hôm 13 tháng 6 vừa qua, hai tàu chở dầu của Na Uy và Nhật Bản đã.
Bị tấn công trên vịnh Oman. Các vụ tấn công xảy ra đúng thời điểm căng thẳng gia tăng giữa Mỹ và.
Iran làm dấy lên lo ngại về nguy cơ bùng phát xung đột ở Trung Đông. Mỹ cáo buộc Iran tiến.
Hành các vụ tấn công này, song Tehran một mực bác bỏ. Trong một động thái bất ngờ, Triều Tiên vừa
Phát hành bộ tem nhân dịp một năm cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều lần đầu tiên giữa Tổng thống Mỹ.
Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Công ty lữ hành Kirio Tours chuyên tổ chức tour du lịch tới Triều Tiên cho biết.
Công ty phát hành tem Chosun của Triều Tiên đã phát hành bộ tem nói trên vào ngày 12 tháng 6 vừa.
Qua, đúng một năm diễn ra cuộc gặp thượng đỉnh ở Singapore hồi năm ngoái. 10.000 con tem đã.
Được phát hành và được chia thành ba loại, trong đó tem in nội dung tuyên bố chung có giá 50 won.
Tem in hình cuộc gặp giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un có giá.
Won và tem in hình ông Kim Jong Un ký tuyên bố chung có giá 200 won. Được biết, bộ tem đặc biệt này.
Cũng được bán tại bảo tàng tem Chosun ở thành phố Bình Nhưỡng với giá 4,5 đô la Mỹ.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vừa có cuộc gặp bên.
Lề hội nghị thượng đỉnh lần thứ 5, hội nghị về các biện pháp tương tác và xây dựng lòng tin ở.
Châu Á tại thủ đô Dushanbe của Tajikistan. Trong đó, hai bên nhất trí sẽ thúc đẩy hợp tác song phương.
Trong thời gian tới. Tại cuộc gặp, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đánh giá cao quan hệ giữa hai nước.
Và cam kết sẵn sàng hợp tác với ông Erdogan để thúc đẩy quan hệ hợp tác chiến lược song phương.
Nhà lãnh đạo Trung Quốc cũng kêu gọi hai nước, hai thành viên quan trọng của G20 tăng cường liên lạc.
Và hợp tác trên các vũ đài đa phương. Nhất trí với quan điểm trên, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip.
Erdogan cho biết Thổ Nhĩ Kỳ rất coi trọng quan hệ với Trung Quốc và sẵn sàng tăng cường giao lưu cấp cao.
Cũng như mở rộng hợp tác về kinh tế, thương mại, tài chính, xây dựng cơ sở hạ tầng. Thổ Nhĩ Kỳ là.
Một trong những nước tích cực ủng hộ sáng kiến Vành đai con đường của Trung Quốc nhằm thúc đẩy kết.
Nối hạ tầng và kinh tế giữa châu Á, châu Âu và châu Phi. Các quốc gia Đông Nam Á đang hết sức quyết.
Liệt trong cuộc chiến chống rác thải nhập khẩu. Indonesia mới đây đã đưa 5 container.
Chứa rác thải trở lại Mỹ và tuyên bố sẽ không để nước này trở thành bãi rác. Như vậy, quốc gia vạn.
Đảo đã tiếp bước Malaysia và Philippines trong việc trả lại rác thải nhập khẩu.
Bộ Môi trường Indonesia cho biết những container trên chứa đầy rác sinh hoạt thay vì chỉ chứa giấy.
Phế liệu theo quy định. Điều này không phù hợp và Indonesia không muốn trở thành bãi rác của.
Các nước khác. Cũng theo bộ trên, các container này thuộc sở hữu của một công ty Canada và đã.
Được vận chuyển từ thành phố Seattle của Mỹ tới Surabaya, thành phố lớn thứ hai của Indonesia.
Vào cuối tháng 3 vừa qua. Hiện vẫn chưa rõ nguồn gốc xuất xứ của số rác thải này.
Bên cạnh việc trả lại các container trên, giới chức Indonesia cũng đang tiến hành kiểm tra nhiều.
Container khác tại các cảng ở thủ đô Jakarta và thành phố Batam trên đảo Sumatra.
Lần đầu tiên sau 2 tháng xảy ra vụ hỏa hoạn nghiêm trọng tại nhà thờ Đức Bà Paris của Pháp.
Nhiều người dân đã tập trung tại đây để tiến hành nghi thức cầu nguyện. Một điểm đặc biệt.
Trong buổi lễ cầu nguyện lần này đó là những người tham gia đều phải đội mũ bảo hiểm để đề phòng tai nạn.
Nghi thức được diễn ra ở nhà nguyện của nhà thờ Đức Bà Paris.
Và chỉ có 30 người được tham gia. Họ phải tuân theo quy định bắt buộc là đội mũ bảo hiểm.
Vì lý do an toàn. Buổi lễ được chủ trì bởi Đức Tổng giám mục Paris Michel Aupetit.
Hôm nay thật xúc động khi chúng ta lại được tham dự lễ cầu nguyện trong nhà thờ này. Chúng ta hạnh.
Phúc khi lại có thể tiến hành lễ ban thánh thể. Đây là thông điệp của hy vọng và xin gửi lòng.
Thành kính đến tất cả những người đã xót xa cho những gì đã xảy ra tại đây, tại nơi được coi là.
Biểu tượng của nước Pháp và cũng là nguồn gốc của đạo Cơ đốc.
Không dễ gì để mọi người lại được đến đây cầu nguyện, một di sản như nhà thờ Đức Bà vẫn tiếp.
Tục sống dù đã bị hỏa hoạn. Vì thế đây thực sự là điều rất tốt. Mọi người không cần chờ đến khi nhà.
Thờ được phục dựng hoàn toàn mà có thể khởi động lại các nghi thức. Điều này rất có ý nghĩa đối với.
Cá nhân tôi. Hồi tháng 4 vừa qua, một vụ hỏa hoạn đã bùng phát và lan nhanh trên phần mái và ngọn tháp.
Của nhà thờ Đức Bà Paris. Lực lượng cứu hỏa cùng nhiều người có mặt ở đó đã nỗ lực tìm cách khống.
Chế ngọn lửa, đồng thời di chuyển nhiều thánh tích.
Và vật phẩm có giá trị lịch sử ra bên ngoài. Sau khoảng 15 giờ đồng hồ.
Đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn, nhưng ngọn tháp cao 91 mét và một phần mái của nhà thờ đã bị thiêu rụi.